Bộ Nội vụ phối hợp với Tổ chức Lao động Quốc tế ILO tổ chức hội thảo cải cách chính sách tiền lương, kinh nghiệm quốc tế và Việt Nam.
Đồng chí Vương Đình Huệ, Ủy viên Bộ Chính trị, Phó Thủ tướng Chính phủ chủ trì hội thảo.
Chính sách tiền lương có liên quan đến hơn 8 triệu người trong khối nhà nước và hàng chục triệu người lao động trong khối sản xuất kinh doanh.
Tuy nhiên, sau một số lần điều chỉnh tiền lương cơ sở nhưng vẫn thể hiện sự hạn chế.
Một trong những vấn đề được nhiều đại biểu đề cập tại hội thảo đó là khi điều chỉnh lương khu vực công.
Cần cân nhắc tính phức tạp của nhiệm vụ và mức độ trách nhiệm, mức giá và chi phí sinh hoạt của người dân nói chung.
Để tiền lương có thể đảm bảo nhu cầu sống tối thiểu của người lao động.
Đồng thời, cân nhắc mức độ công bằng với tiền lương khu vực tư cũng như cân bằng giữa công chức viên chức ở các hạng ngạch khác nhau.
đồng thời cân nhắc mức độ công bằng với tiền lương khu vực công viên chức ở các hạng ngạch khác nhau